Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, thì nửa đầu tháng 11 năm 2000.
Tình hình mưa bão tại khu vực miền Trung diễn biến rất phức tạp.
Do đó công tác đảm bảo an toàn hồ đập, an toàn cho người dân vùng hạ du.
Đang được các ngành chức năng của tỉnh Khánh Hòa đặt lên hàng đầu.
Năm nay thời tiết tại Khánh Hòa diễn biến rất phức tạp, hạn hán kéo dài tới gần 8 tháng.
Theo dự báo, từ giờ đến cuối năm sẽ có mưa rất lớn và số lượng cơn bão vào bờ cũng nhiều.
Theo thống kê, mực nước tại các hồ chứa toàn tỉnh Khánh Hòa hiện đạt bình quân 60% tổng dung tích thiết kế.
Các hồ chứa lớn được coi là giải pháp quan trọng trong việc cắt lũ cho vùng hạ lưu.
Cũng như dự trữ nước phục vụ nông nghiệp và sinh hoạt.
theo thống kê mực nước tại các hồ chứa toàn tỉnh khánh hòa hiện đạt bình quân sáu mươi tổng dung tích thiết kế
Nếu không có kế hoạch, giải pháp vận hành khoa học hợp lý trong điều kiện bão mạnh, mưa lớn.
Những hồ chứa sẽ trở thành những quả bom nước vô cùng nguy hiểm.
Các đơn vị quản lý hồ chứa cần triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn cho công trình.
cũng như dân cư vùng hạ du, hạn chế thấp nhất thiệt hại về người.
Khi có mưa bão xảy ra.